Tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ.
Do ông Adam Sikov, giám đốc điều hành Hiệp hội Doanh nghiệp Hoa Kỳ tại Việt Nam dẫn đầu.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh.
Đoàn doanh nghiệp Hoa Kỳ đến Việt Nam dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới về ASEAN năm 2020.
Hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam Hoa Kỳ hai nghìn.
Thủ tướng đánh giá hiện nay quan hệ Việt Nam và Hoa Kỳ đang phát triển mạnh mẽ trên các lĩnh vực.
Việt Nam coi trọng quan hệ hợp tác với Hoa Kỳ.
Thời gian qua, quan hệ này đang phát triển mạnh mẽ.
Kim ngạch xuất khẩu của Hoa Kỳ vào Việt Nam cũng tăng mạnh.
Ông Adam Sitkoff cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đoàn.
Khẳng định các doanh nghiệp Hoa Kỳ đánh giá rất cao nỗ lực của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam.
Về cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh, thu hút mạnh mẽ khách du lịch quốc tế.
Đại diện một số tập đoàn Hoa Kỳ cũng bày tỏ quyết tâm mở rộng đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Mong muốn Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ Việt Nam quan tâm tạo điều kiện thuận lợi hơn nữa.
Cho các doanh nghiệp này làm ăn thành công tại Việt Nam.
Nhất là trên lĩnh vực kinh tế số, kết nối số, thành phố thông minh, dược phẩm, phát triển năng lượng.
Cũng như tăng cường hỗ trợ Việt Nam đào tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Chính phủ Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp Hoa Kỳ làm ăn thành công tại Việt Nam.
Coi đây là nhân tố quan trọng đóng góp vào mối quan hệ hai nước.
Thủ tướng cũng hy vọng các doanh nghiệp Hoa Kỳ đẩy mạnh hợp tác đầu tư tại Việt Nam.
Đặc biệt là các doanh nghiệp Hoa Kỳ có thế mạnh trong lĩnh vực kinh tế số.
Tăng cường hợp tác, chuyển giao công nghệ cho phía Việt Nam.
Việt Nam mong muốn duy trì quan hệ thương mại cân bằng với Hoa Kỳ.